Nhắc đến chuyện về quê ăn Tết, hẳn là nhiều người lại đau đớn nỗi nhớ nhà sau một năm đầy khó khăn.
Được biết, Tết này chỉ còn 14 chuyến bay chở người dân về quê ăn Tết.
Tuy nhiên, bà con đừng buồn vì dù sao đảm bảo an toàn cho bản thân vẫn là điều chúng ta ưu tiên.
Chắc chắn năm 2022, 2023 sẽ khác đúng không nào?
Trở lại với thông tin này, Cục Hàng không Việt Nam dự kiến Tết Nguyên đán năm nay sẽ có 14.000 chuyến bay với khoảng 2,7 triệu ghế.
Trước đó, các hãng đã xây dựng phương án vận chuyển cho giai đoạn cao điểm Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Tương đương Tết Nguyên đáng Tân Sửu 2021, khoảng 20.000 chuyến bay với hơn 3,6 triệu ghế một ngày.
Tuy nhiên, do tình hình dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp, để tránh việc thừa tải cung ứng.
Lãng phí nguồn lực của các hãng hàng không, Cục Hàng không cho rằng việc cung ứng.
Trong giai đoạn này bước đầu sẽ ở mức 70 75% so với Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Các đường bay chú trọng là từ tp hcm đến các địa phương phía Bắc như Thanh Hóa, Vinh, Hải Phòng.
Và các đường bay đến các điểm du lịch như Phú Quốc, Nha Trang, Bình Định, Lâm Đồng.
Cục đã kiến nghị tăng một số tần suất trên các đường bay Hà Nội - Tp hcm.
Các đường bay, đường bay đi đến Phú Quốc, Cam Ranh trong giai đoạn từ ngày 29 tháng 12 năm 2021 đến ngày 18 tháng 1 năm 2022.
để phục vụ nhu cầu trong dịp Tết Dương lịch hai nghìn hai mươi bốn.
Giai đoạn từ ngày 19 tháng 1 năm 2022 đến ngày 16 tháng 2 năm 2022, 17 tháng Chạp đến 16 tháng Giêng.
Cao điểm Tết Nguyên đáng Nhâm Dần 2022, đề nghị tăng tải cung ứng từ 1,5 đến 2 lần so với giai đoạn trước.
Tại các đường bay Hà Nội đi đến tp hcm, từ tp hcm đi đến Đà Nẵng, tp hcm đi đến Vinh, Thanh Hóa, Hải Phòng, Khánh Hòa, Phú Quốc, Bình Định.
Với các đường bay khác.
Khai thác tần suất như giai đoạn từ ngày 29 tháng 12 năm 2021 đến ngày 18 tháng 1 năm 2022, 9 chuyến một ngày.
Trên cơ sở số liệu bán và đặt chỗ thực tế của từng đường bay cụ thể.
Cục Hàng không Việt Nam sẽ phối hợp với các hãng rà soát, xem xét nhu cầu tăng tải, cung ứng của từng đường bay.
Báo cáo Bộ Giao thông Vận tải trước ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Theo nguyên tắc, cứ đường bay nào có hệ số sử dụng ghế trên 70% hoặc có lượng đặt chỗ cao trên 50.
Thì sẽ tăng thêm tải cung ứng để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Các hãng bay đã bắt đầu bán vé máy bay Tết như Vietnam Airlines, Pacific Airlines và Vasco.
Tết này sẽ cung ứng gần 2 triệu ghế, tương đương khoảng 10 đến 11 chuyến bay trong giai đoạn.
Từ ngày 16 tháng 1 đến ngày 15 tháng 2 năm 2022, tức là 14 tháng Chạp đến 15 tháng Giêng.
Theo khảo sát, giá vé Tết hạng phổ thông của Vietnam Airlines thấp nhất là 2,3 đến 4,7 triệu đồng một chiều.
Hàng thương gia đến 8 triệu đồng một chiều.
Vietjet cũng công bố bán vé máy bay Tết trên tất cả các đường bay kết nối Thành phố Hồ Chí Minh với Hà Nội, Vinh, Thanh Hóa, Hải Phòng, Đà Nẵng, vân vân. Giá vé hàng phổ thông thấp nhất từ 2 triệu đồng một vé. Bamboo Airways cũng mở bán vé chặng Thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội giai đoạn cao điểm với 2,7 triệu đồng một chiều. Mặc dù con số này tương đương với 2,7

giá vé hạng phổ thông thấp nhất từ hai triệu đồng một vé

thế nhưng hãy luôn vui vì chúng ta vẫn mạnh khỏe các bạn nha